Theo VTV News đưa tin, Sở Tư pháp Hà Nội đã công bố mức xử phạt đối với 53 hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó có 43 hành vi áp dụng xử lý hành chính và 10 hành vi áp dụng xử lý hình sự.
Mức phạt tiền cao nhất lên đến 200 triệu đồng và có thể bị xử lý hình sự với mức phạt tù tối đa đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Một số hành vi có thể phải chịu mức phạt kể trên được kể đến như trốn khỏi khu cách ly, phong tỏa, khai báo không đầy đủ hoặc khai báo gian dối, lợi dụng dịch bệnh COVID-19.
Đưa ra thông tin không đúng sự thật về công dụng của thuốc, vật tư y tế phòng chống dịch bệnh nhằm chiếm đoạt tài sản của người khác.
Bên cạnh đó, nhóm hành vi vi phạm quy định về thông tin, giáo dục truyền thông trong phòng chống bệnh truyền nhiễm có mức phạt tiền cao nhất lên đến 25 triệu đồng. Nhóm hành vi vi phạm quy định về vệ sinh phòng bệnh truyền nhiễm có mức phạt tiền cao nhất lên đến 20 triệu đồng.
Bệnh truyền nhiễm có mức phạt tiền cao nhất lên đến 20 triệu đồng đối với mỗi hành vi. Vi phạm quy định về đảm bảo an toàn sinh học tại phòng xét nghiệm có mức phạt tiền cao nhất lên đến 30 triệu đồng và hình thức xử phạt bổ sung. Nhóm hành vi vi phạm quy định về sử dụng vaccine, sinh phẩm y tế có mức phạt tiền cao nhất lên đến 40 triệu đồng, có hình thức xử phạt bổ sung. Nhóm hành vi vi phạm quy định về phòng lây nhiễm bệnh truyền nhiễm tại cơ sở khám bệnh, chữa bệnh có mức phạt tiền cao nhất lên đến 10 triệu đồng. Nhóm hành vi vi phạm quy định về cách ly y tế, cưỡng chế cách ly y tế có mức phạt tiền cao nhất lên đến 20 triệu đồng. Nhóm hành vi vi phạm quy định về áp dụng biện pháp chống dịch có mức phạt tiền cao nhất lên đến 40 triệu đồng.
Nhóm hành vi vi phạm quy định về kiểm dịch biên giới có mức phạt tiền cao nhất lên đến 30 triệu đồng, có hình thức xử phạt bổ sung. Vi phạm quy định về mai táng, hỏa táng có mức phạt tiền cao nhất lên đến 10 triệu đồng. Mức phạt tiền trên đây là mức phạt tiền đối với cá nhân. Đối với cùng một hành vi.